Theo Tổng cục Thống kê, thì chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 3 tăng do áp lực dây chuyền.
Từ việc tăng giá mặt hàng thiết yếu như là nhiên liệu hay là chất đốt.
Dự báo CPI tháng 4 sẽ tiếp tục chịu nhiều áp lực từ việc tăng giá điện và tăng giá xăng dầu vào đầu tháng 4.
Theo đó, CPI tháng 4 có thể tăng thêm 0,33% sau khi điện và xăng dầu tăng giá.
Hai mặt hàng này là đầu vào thiết yếu của nhiều ngành nên gây ra tác động dây chuyền.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là đợt tăng ban đầu có tính chất tâm lý, chưa phản ứng đầy đủ quy luật kinh tế.
Cơ quan chuyên trách điều hành về giá cả trên thị trường cần chú ý.
Tránh việc lợi dụng việc tăng giá điện, xăng dầu để tăng theo kiểu tát nước theo mưa.
Đồng thời ngăn chặn các hiện tượng đầu cơ tăng giá.
Cơ quan chức năng cần tính toán và công bố việc giá xăng tăng khiến cước phí vận tải tăng bao nhiêu.
Và tác động lên giá hàng hóa trên thị trường.
Trường hợp người bán tăng quá cao, cơ quan chức năng phải có biện pháp xử lý.